Liên quan đến đối tượng vượt chốt kiểm soát dịch và tấn công lực lượng công an.
Tại chốt kiểm soát dịch thành phố Phan Thiết ngày 18 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lê Kim Luân về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào lúc 9 h 30 phút ngày 16 tháng 8, khi có hiệu lệnh dừng xe kiểm tra giấy tờ lưu thông.
Của lực lượng chức năng đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch.
Lê Kim Luân đã không chấp hành hiệu lệnh, vượt chốt bỏ chạy đến khu vực giáp ranh thành phố Phan Thiết.
Và huyện Hàm Thuận Bắc. Do khu vực này có rào chắn chặn lại, đối tượng này đã điều khiển xe quay lại.
Tông thẳng vào lực lượng chức năng và dùng nón bảo hiểm tấn công lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Lúc này các chiến sĩ công an cùng lực lượng bảo vệ dân phố đã kịp thời khống chế đối tượng.
Đưa về trụ sở để làm việc và bàn giao đối tượng cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết.
Để xử lý theo quy định. Ngay trong chiều ngày 16 tháng 8, Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết phải khẩn trương điều tra làm rõ.
Và xử lý nghiêm hành vi của đối tượng để răng đe phòng ngừa chung.